Triển lãm đã tái hiện các di sản và truyền thống của cư dân nơi đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Triển lãm đã trưng bày hơn 100 bức ảnh hiện vật của người dân vùng đảo Lý Sơn.
Những hiện vật như đèn bão, lưới cất cổ, tàu thuyền xưa gắn liền với đời sống ngư dân Lý Sơn đi biển.
đánh bắt và giữ gìn bảo vệ chủ quyền biển đảo hàng trăm năm qua.
Những hiện vật trưng bày khắc họa rõ nét về văn hóa, con người, phong tục tập quán lao động, sản xuất của cư dân đất đảo.
Đã thu hút sự quan tâm thưởng lãm của người dân và du khách.
Thông qua hình ảnh hiện vật xưa và nay về chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Triển lãm kéo dài từ nay đến hết ngày 2 tháng 7.